Tại khu công nghiệp VSIP 3 tỉnh Bình Dương vừa diễn ra lễ khởi công dự án được đầu tư hơn 150 triệu đô la Mỹ chuyên về chế tác trang sức.
Đặc biệt, dự án sẽ vận hành bằng 100% năng lượng tái tạo, hỗ trợ mục tiêu tăng trưởng dài hạn, tạo ra 7.000 việc làm.
Pandora, thương hiệu trang sức lớn nhất thế giới, đã tổ chức lễ khởi công nhà máy chế tác nữ trang trị giá 150 triệu đô la Mỹ tại Bình Dương.
Nhà máy có diện tích khoảng 7,5 hecta sẽ sản xuất lên đến 60 triệu món đồ trang sức mỗi năm khi vận hành vào đầu năm 2025.
Tạo việc làm cho khoảng 7.000 thợ thủ công và dự định sẽ bắt đầu tuyển dụng từ nửa đầu năm 2020.
Nhà máy được vận hành bằng 100% năng lượng tái tạo và sẽ được xây dựng theo tiêu chuẩn chứng nhận công trình xanh hàng đầu.
Đầu năm nay, Pandora ra thông báo sẽ sử dụng bạc và vàng tái chế hoàn toàn trong sản xuất trang sức.
Một động thái sẽ tránh được 58.
Tấn carbon mỗi năm.
Việc các thương hiệu nổi tiếng trên thế giới tiếp tục lựa chọn đầu tư nhà máy sản xuất tại Bình Dương.
Là thước đo cho hiệu quả công tác thu hút đầu tư, trong đó ưu tiên phát triển sản xuất xanh của địa phương thời gian qua.